Theo thông tin từ Bộ Y tế, tính đến 6 giờ sáng nay, ngày 15 tháng 7,
Việt Nam có thêm 805 ca mắc COVID-19, trong đó có 4 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Ca ghi nhận ở trong nước, gồm tại thành phố Hồ Chí Minh 603 ca, Đồng Nai 72 ca, Đồng Tháp 36 ca.
Phú Yên, Khánh Hòa mỗi địa phương 18 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 17 ca, Hà Nội 11 ca.
Hưng Yên 10, An Giang 8, Ninh Thuận 7 và Đắk Nông 1. Và 725 trên tổng số 801 ca này.
Được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu vực đã được phong tỏa.